hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hình Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, cẳng chân phải của chị P bị đứt lìa, vết thương dập nát nên ca phẫu thuật gặp nhiều khó khăn. Các bác sĩ đã khâu nối các mạch máu, gân, dây thần kinh, xương cho bệnh nhân. Do vết thương dập nát nên để khâu nối được vết thương,
Bác sĩ đã phải cắt ngắn xương, mạch máu và gân mới có thể khâu nối được chân cho bệnh nhân. Ca phẫu thuật kéo dài 5 giờ, bệnh nhân được truyền 4 đơn vị máu.
Sau 24 giờ phẫu thuật, đến nay chân của bệnh nhân đã hồng ấm, bắt được mạch mu bàn chân.
Bệnh nhân đã cử động được các ngón chân, tình trạng lưu thông mạch máu ổn.
Sức khỏe của bệnh nhân đã dần hồi phục.
Trước đó vào ngày 20 tháng 2, Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng cũng đã tiếp nhận bệnh nhân 44 tuổi.
Là công nhân công ty cổ phần đóng tàu Thái Bình Dương, vào viện trong tình trạng đứt lìa bàn chân trái do tai nạn lao động.
Qua thăm khám, người bệnh có vết thương đứt rời hoàn toàn bàn chân trái ở vị trí khớp cổ bàn chân.
Đầu trung tâm phần mềm dập nát nham nhở, lộ xương gãy, phần đứt rời là bàn chân trái ngang xương sên dập nát.
Các gân cơ bị nhổ rút khỏi cẳng chân cùng nhiều dị vật bẩn.
Người bệnh nhanh chóng được triển khai cấp cứu cầm máu vết thương, bảo quản phần bàn chân đứt rời.
Kháng sinh chống nhiễm trùng, giảm đau chống sốc và làm các xét nghiệm cơ bản.
Các bác sĩ quyết định tiến hành phẫu thuật vi phẫu nối bàn chân đứt rời cho bệnh nhân.
Tại phòng mổ, người bệnh được hai kíp bác sĩ tiến hành phẫu thuật đồng thời.
Kíp xử lý phần trung tâm đã cắt lọc, làm sạch tổ chức dập nát, bảo tồn tối đa hệ mạch nuôi dưới da và mô lành.
Bơm rửa nhiều lần làm sạch vết thương bằng nước muối sinh lý, cắt phần đầu xương chày dập nát.
Bỏ mảnh rời xương mác, bộc lộ động mạch chày trước, tĩnh mạch hiển, động mạch, tĩnh mạch chày sau, thần kinh chày.
Sau đó, ekip bác sĩ đã phẫu thuật tiến hành cắt ngắn phần dập nát và ghép đầu dưới xương chày vào xương sên.
Cố định đóng cứng khớp cổ chân, khâu nối lại các mạch máu.
Sau nối mạch, kiểm tra lưu thông máu tốt, búp ngón chân hồng căng có hồi lưu mao mạch.
Người bệnh được xoay vạt da tại chỗ phủ mạch máu, gân và đầu xương gãy, đặt dẫn lưu lòng máng, khâu da thưa, đặt nẹp cố định cẳng bàn chân.
Các bác sĩ khuyến cáo thời gian vàng lý tưởng để nối chi thể bị đứt rời là 6 giờ.
Tính từ lúc bị đứt đến lúc các bác sĩ khôi phục cho phần chi thể đứt rời nếu được bảo quản đúng cách.
Chuyển nhanh bệnh nhân đến cơ sở y tế có đủ khả năng thực hiện kỹ thuật vi phẫu chống chi thể đứt lìa.
Tránh đi lòng vòng lãng phí thời gian vàng để có thể cứu sống chi thể.